Là nhân viên lắp đặt camera, lợi dụng công việc được giao, Nguyễn Hồng Vương đã đột nhập vào bên trong một cửa hàng.
Lấy cắp két sắt, đồng thời phá hủy dữ liệu hệ thống camera giám sát lắp đặt tại đây.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã làm rõ hành vi trộm cắp tài sản của Nguyễn Hồng Vương.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận từng lắp đặt sửa chữa hệ thống camera an ninh.
Tại cửa hàng đặc sản Hương Đà nên biết rõ ngóc ngách tại đây, nhất là nơi để tiền.
Khi nhân viên cửa hàng đóng cửa tắt điện ra về, Vương đã đột nhập vào cửa hàng lấy két sắt.
Rồi đến mở hộp đầu ghi dữ liệu camera, cắt hệ thống dây, tháo lấy ổ cứng dữ liệu, sau đó bỏ trốn.
Trên đường về, Vương dừng xe, dùng tua vít cậy mở két sắt lấy gần 300 triệu đồng và vứt két sắt.
Vứt đầu ghi vào thùng rác. Sáng hôm sau, Vương lấy 2 triệu đồng tiêu xài nhưng sau đó cảm thấy hối hận.
Nên mang tiền đi giao nộp và tự thú về hành vi trộm cắp.